Thưa quý vị, Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết Triều Tiên vào trưa ngày hôm nay đã phóng một số tên lửa hành trình.
Và đây là vụ phóng tên lửa hành trình lần thứ tư trong năm nay.
Hàn Quốc đã phát hiện vụ phóng vào khoảng 11 giờ theo giờ địa phương từ bờ biển phía Tây.
Song chưa xác nhận số tên lửa được phóng trong lần này.
Trong thông cáo báo chí, quân đội Hàn Quốc nêu rõ Seoul đang phối hợp chặt chẽ với Mỹ để theo dõi tình hình.
Vụ phóng mới nhất diễn ra chỉ 3 ngày sau khi Triều Tiên tiến hành cuộc thử nghiệm tên lửa hành trình chiến lược Hwasong 2.
Trước đó vào ngày 24 tháng 1, Triều Tiên đã lần đầu tiên thử một số tên lửa hành trình Pulwasan 33.
Sau đó vào ngày 25 tháng 1, nước này đã thử tên lửa hành trình phóng từ tàu ngầm ở vùng biển phía đông.
Và tuyên bố đây là loại tên lửa Pulwasan 331.
Giới chuyên gia cho biết tên lửa hành trình phóng từ tàu ngầm rất khó phát hiện và bắn hạ, có khả năng tấn công chính xác.